Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo của Chính phủ và thẩm tra của.
Ủy ban Kinh tế về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Năm 2023, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo.
Thay mặt Chính phủ, báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Năm 2023, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu.
Năm 2024, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nêu rõ về đánh giá bổ sung kết quả của năm 2023, tốc độ tăng trưởng.
GDP đạt 5,05%, thu ngân sách nhà nước đạt trên 1,75 triệu tỷ đồng, vượt 8,2% và tăng 133,4 nghìn tỷ đồng.
So với dự toán. Bội chi ngân sách nhà nước khoảng 3,5% GDP, dư nợ công khoảng 37% GDP, dư nợ chính phủ.
Khoảng 34% GDP, thấp hơn nhiều so với mức trần và ngưỡng cảnh báo. Tính đến hết năm 2023 đã giành được khoảng 600.
Tỷ đồng để thực hiện chính sách tiền lương mới. Tăng trưởng GDP quý 1 năm 2024 đạt 5,6.
Trong 4 tháng đầu năm 2024, thu ngân sách nhà nước đạt 43,1% dự toán, giải ngân vốn đầu tư công đạt 17.
Kế hoạch cao nhất trong 4 năm trở lại đây. Trong thời gian tới, chính phủ tập trung ưu tiên.
Thúc đẩy tăng trưởng gắn với ổn định.
Kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, hài hòa các chính sách điều hành kinh tế vĩ mô.
Thẩm tra báo cáo của Chính phủ, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh nêu rõ.
Năm 2023, kinh tế xã hội nước ta đã vượt qua nhiều khó khăn thách thức, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế năm 2023 không đạt được mục tiêu, tạo thách thức rất lớn cho mục tiêu tăng trưởng giai đoạn 2021.
Tốc độ tăng trưởng GDP quý 1 năm 2024 dù cải thiện nhưng chưa quay lại quỹ đạo cần thiết.
Chưa đủ để tạo ra những bước đột phá cho phát triển bền vững.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế nhấn mạnh một số trọng tâm ưu tiên trong điều hành kinh tế vĩ mô.
Cụ thể, cần tăng cường năng lực nội sinh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, kiểm soát lạm phát tỷ giá.
Không để xảy ra các cú sốc ảnh hưởng đến đời sống nhân dân, sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Tiếp tục cơ cấu lại nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng, củng cố giữ vững vai trò.
Và làm mới các động lực tăng trưởng chính, động lực tăng trưởng truyền thống, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Trong phiên khai mạc sáng nay, các đại biểu nghe báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã nhận tổng số 1.502 lượt ý kiến.
Theo báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều diễn biến phức tạp, nhanh chóng, khó lường, tác động đến tình hình và kết quả thực hiện.
Vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao Đảng và Nhà nước, đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã kịp thời chỉ đạo toàn diện các vấn đề quan trọng của đất nước, đạt được nhiều kết quả trên các lĩnh vực.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân còn băn khoăn, lo lắng, số doanh nghiệp giải thể, tạm ngưng hoạt động.
Chưa có chiều hướng giảm, công nhân lao động bị ngừng việc, nghỉ việc, rút bảo hiểm xã hội một lần tăng.
Tình trạng thiếu một số vật tư, thuốc, trang thiết bị y tế vẫn diễn ra, phục vụ khám chữa bệnh.
Chất lượng khám chữa bệnh ở tuyến y tế cơ sở còn thấp, vẫn còn tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trung ương.
Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kiến nghị với Đảng, Nhà nước.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, tháo gỡ khó khăn các doanh nghiệp.
Kiến nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ, ngành, cơ quan chức năng rà soát các văn bản hướng dẫn.
Các điều kiện cần và đủ để triển khai thực hiện chính sách tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Tiếp đó, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo kết quả giám sát.
Việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 5 tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tỉnh Quảng Trị và Binh đoàn 12 tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh.
Ngày truyền thống Bộ đội Trường Sơn mang tên Trường Sơn chân trần chí thép.
Tham dự chương trình có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương và địa phương, binh đoàn 12, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, thương binh, cựu chiến binh, đông đảo người dân trong và ngoài tỉnh. Trước khi diễn ra buổi lễ, các đại biểu đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm và tưởng nhớ những người con.
Tú của dân tộc đã hiến trọn tuổi thanh xuân, chiến đấu ngã xuống trên mảnh đất này vì nền độc lập tự do của dân tộc. Chương trình nghệ thuật đặc biệt Trường Sơn chân trần chí thép với các tiết mục hát múa kết hợp với lời bình, hình.
Tư liệu, giao lưu trực tiếp đã tái hiện những mốc son chói lọi lịch sử hào hùng của dân tộc ta trong kháng chiến chống Mỹ, tinh thần kiên cường, bất khuất, kiên trung của quân và dân ta trong suốt 16 năm liền.
Đương đầu với cuộc chiến tranh vô cùng ác liệt, với bao hy sinh mất mát của các lực lượng trên tuyến đường Trường Sơn.
Qua đó thể hiện sự tri ân sâu sắc và đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với các thế hệ cha ông đi trước.
Đã hy sinh xương máu vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tối ngày 19 tháng 5 tại huyện Nam Đàn đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt bế mạc lễ hội làng sen năm 2000.
Với chủ đề Từ làng sen đến thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình do Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 55 năm ngày Bác Hồ gửi bức thư cuối cùng.
Cho Đảng bộ tỉnh Nghệ An, 55 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt bế mạc lễ hội làng sen gồm 3 phần: Tháng năm nhớ Bác, Hội làng bên sông Lam.
Và từ làng sen đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình là bản hòa tấu hợp xướng ngân vang được cất lên bằng những lời ca điệu múa, kể về tình cảm của Bác Hồ dành cho quê hương.
Cho đồng bào miền Nam, tình cảm của người dân quê hương Nghệ An và đồng bào miền Nam dành cho Bác Hồ kính yêu.
Ca ngợi công ơn trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động chính trị văn hóa có ý nghĩa quan trọng, thể hiện lòng biết ơn thành kính đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ hội cũng là dịp để ngợi ca quê hương Nghệ An, ngợi ca thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác, không ngừng đổi mới, hội nhập và phát triển.
Đồng thời đây cũng là dịp để quảng bá hình ảnh Nghệ An và thành phố Hồ Chí Minh đến với cả nước và bạn bè quốc tế.